Điều đáng lưu ý là không khí lạnh tràn về khi miền Bắc đang duy trì mức nhiệt cao.
Sự tranh chấp giữa khối không khí nóng và khối không khí lạnh có thể sẽ gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong đó, khu vực có nguy cơ cao xuất hiện các hiện tượng cực đoan này chính là các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Nên người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Với miền Trung, hôm nay cũng là một ngày nắng sớm, cường độ mạnh, nền nhiệt cao nhất trong ngày.
Trên suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Bình Thuận đều ở ngưỡng cao là 31 ba mươi ba độ.
Một số điểm vùng núi phía Tây miền Trung như Hồi Xuân của Thanh Hóa, Tương Dương Nghệ An hay Hương Khê của Hà Tĩnh.
Vẫn còn chịu tác động của hiệu ứng phơn yếu được tạo ra bởi vùng áp thấp phía Tây.
Nên nhiệt độ ở mức cao 35 36 độ và xuất hiện tình trạng nắng nóng cục bộ.
Đến trưa và chiều mai khi gió mùa đông bắc tràn xuống, nó sẽ gây mưa rông trở lại trên khu vực.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh, sau đó mở rộng xuống khu vực Quảng Bình, Quảng Trị cũng như Thừa Thiên Huế.
Vì thế trong những ngày cuối tuần, ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở ra đến Thanh Hóa sẽ có mưa rông và trời chuyển lạnh.
Còn với Nam Bộ và Tây Nguyên, trong ngày hôm nay vẫn duy trì kiểu thời tiết không mưa, trời nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn cao từ 32 cho đến 34 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ ở miền Đông vẫn là vùng xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ cao 35 ba mươi sáu độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ thấp hơn, duy trì trong khoảng 33 cho đến 34 độ.
Nhưng đến tối và đêm nay khi có tác động của nhiễu động trong đời gió đông trên cao di chuyển từ biển vào.
Vì thế khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện mưa rông trái mùa.
Vì thế cũng cần phải đề phòng hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ ngày mai ở vịnh Bắc Bộ gió sẽ chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 5.
có lúc cấp 6 kèm theo mưa rông và gió giật mạnh.
Tàu thuyền hoạt động trên vịnh Bắc Bộ cần hết sức lưu ý đề phòng.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng nam đến đông nam với cường độ ở mức cấp 3, cấp 4, sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ cũng không mạnh, cấp 4.
Nhưng do ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông trên cao nên ở khu vực này có mưa rào và rông rải rác.
Làm tầm nhìn xa bị giảm xuống còn 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.